Sản. Theo đó, trong khoảng thời gian từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 7 năm 2018, Nguyễn Hữu Tiến sinh năm 1984, trú tại xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, là chủ tịch hội đồng quản trị công ty Thiên Rồng Việt và công ty OTC Max và các đồng phạm gồm Nguyễn Hồng Quân, Phạm Việt Sơn, Phạm Thị Phương Thư đã thành lập các công ty cổ phần đầu tư Thiên Rồng Việt, công ty cổ phần OTC Max, công ty cổ phần VnCoins và công ty cổ phần Aluni. Thông qua việc sử dụng mạng internet, các đối tượng đã tạo lập các trang web như thienrongviet.com, otcmax.vn, vcoin, vncoin.vn để quảng bá hình ảnh, in ấn các tạp chí, ấn phẩm, tổ chức nhiều buổi hội thảo, hội nghị khách hàng, đưa ra các thông tin không đúng sự thật về các dự án đầu tư, hứa hẹn trả lãi suất cao, hoa hồng hấp dẫn, tạo dựng lòng tin, huy động nhà đầu tư góp vốn vào công ty theo hình thức đa cấp. Thực chất, Nguyễn Hữu Tiến và các đồng phạm đã lấy tiền của các nhà đầu tư để trả các nhà đầu tư sau để trả một phần gốc và lãi cho các nhà đầu tư trước trong thời gian ban đầu. Sau đó các đối tượng không trả lãi và hoa hồng nữa mà chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư. Bằng thủ đoạn trên, Nguyễn Hữu Tiến và các đồng phạm đã lôi kéo được 10.126 nhà đầu tư tham gia với tổng số tiền đầu tư là hơn 460 tỷ đồng.
Các đối tượng khai nhận đã chiếm hưởng số tiền hơn 40 tỷ đồng. Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra nhóm người giả danh lực lượng công an làm giả giấy tờ nhằm mục đích xin xe vi phạm trong quá trình điều khiển phương tiện trên đường.
Trước đó, công an quận 5 phát hiện xe ô tô do Trần Trung Hiếu.
29 tuổi điều khiển vi phạm luật giao thông nên dừng kiểm tra hành chính.
Sau đó Dương Tuấn Sơn, 25 tuổi, chạy xe đến xưng là công an, xuất trình giấy phép lái xe có hình mặc quân phục để xin.
Thấy nghi vấn nên lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ Sơn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện ra đường dây làm giả giấy tờ công an do Trầm Đức Tài, Ngô Quốc Vũ và Trần Văn Tùng liên kết thực hiện.
Tùng là người sử dụng thiết bị tại cửa hàng in photocopy để làm giả các loại giấy tờ công an.
Nhiều tăng vật tài liệu cũng đã được thu giữ tại nơi làm việc của đối tượng.
Một nhóm thiếu niên gồm 10 đối tượng mang theo mã tấu chém trọng thương một thanh niên tại một quán cà phê trên đường Kỳ Đồng.
Thuộc địa bàn phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng do có mâu thuẫn trước đó.
Sau 24 giờ vào cuộc, Công an quận Thanh Khê đã khẩn trương truy xét và làm rõ toàn bộ nhóm thanh thiếu niên gây ra vụ việc nghiêm trọng này.
Giờ ngày 13 tháng 2, camera của một quán cà phê trên đường Kỳ Đồng.
Thành phố Đà Nẵng đã ghi lại được hình ảnh một nhóm thiếu niên dùng kiếm, gậy gộc xông vào đập phá và chém cho được một thanh niên khác ở tại quán. Ngay trong đêm thì chúng tôi tiến hành khoanh vùng các đối tượng và dựng.
Nhân thân lai lịch của các đối tượng và phát hiện những biểu hiện nghi vấn liên quan trực tiếp các đối tượng này. Đến 12 giờ 30 phút ngày hôm sau thì toàn bộ nhóm đối tượng có liên quan đến vụ cố ý trên được triệu tập và truy xét đưa về trụ sở công an quận Thanh Khê để làm rõ hành vi của các đối tượng. Nhóm thanh thiếu niên này gồm 11 người, có độ tuổi từ 15 đến 17, trú tại địa bàn quận Thanh Khê, Liên Chiểu và đều đã bỏ học.
Chỉ vì mâu thuẫn trước đó ở một tiệm internet, cả nhóm đã rủ nhau đi trả thù.
Khi Hồ Hải Hưng cùng một vài thanh niên khác xông vào đập phá bàn ghế và chém người bị hại ở tay.
Thì Phan Thành Đạt tiếp tục lấy dao phóng chuẩn bị trước, lao vào chém một nhát chí mạng vào đầu.
Em quay lại quán chiêu là thấy Huy cầm cây mã, em mới vô chặt hai tay xuống đầu.
Em chặt thêm cái nữa vô chân rồi em rút đồ, em rút cây mã trên tay Huy.
Xong cái em đi qua 251 Yên Khê 2 em vứt.
Thông qua đó thì chúng tôi cũng khuyến cáo đối với gia đình các em thường xuyên là giáo dục.
Răn đe các em.
Đồng thời với chúng tôi thì với trách nhiệm của lực lượng chức năng thì chúng tôi sẽ nắm bắt và.
Kịp thời phát hiện những nhóm thanh thiếu niên có những biểu hiện vi phạm pháp luật.
Giờ truy xét thành công nhóm thanh thiếu niên gây ra vụ việc cố ý gây thương tích đã cho thấy mọi.
Cố gắng quyết tâm của công an quận Thanh Khê trước những hành động manh động, táo tợn trên địa bàn.
Hiện tại công an quận đang củng cố hồ sơ và lấy lời khai một số nhân chứng liên quan.
Để sớm nghiêm trị những kẻ côn đồ, coi thường pháp luật, tính mạng của người khác.
Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt.
Tạm giam đối tượng Trần Công Vinh, trú tại phường Điện An, thị xã Điện Bàn về hành vi đánh bạc.
Đồng thời thu giữ nhiều vũ khí tại nhà của đối tượng này.
Trước đó, mặc dù đã bị công an thị xã Điện Bàn xử lý vi phạm hành chính về hành vi đánh bạc hai lần.
Trong tháng 4 và tháng 5 năm 2019, nhưng Trần Công Vinh vẫn tái phạm. Cuối tháng 12 năm 2019.
Khi Vinh cầm cái chơi sóc đĩa ăn thua bằng tiền tại bãi đất trống thuộc khối phố Ngọc Tam.
Phường Điện An thì bị lực lượng công an thị xã Điện Bàn phát hiện khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Vinh. Qua công tác xác minh và nắm tình hình, đến ngày 7 tháng 2.
Công an thị xã Điện Bàn đã khám xét nhà đối tượng, phát hiện thu giữ một cây súng bắn đạn cao su.
Bên trong có hộp tiếp đạn 6 viên, 60 viên đạn các loại, một hộp tròn bằng kim loại.
Bên trong có 302 viên đạn bi, hai gậy bóng chảy, 4 cây kiếm nhật, 12 bình CO2 dùng cho súng bắn đạn.
Hiện công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam đang củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, để thống nhất và nâng cao nhận thức cho.
Cán bộ chiến sĩ về bản chất của cách mạng 4.0, đánh giá những thời cơ thách thức của cách mạng 4.0.
Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật.
Tự an toàn xã hội, định hướng chủ trương giải pháp công tác công an.
Trong thời gian tới, chiều nay, Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an phối hợp với các đơn vị.
Chức năng tổ chức hội thảo cơ hội và thách thức đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự trong.
Thời kỳ cách mạng công nghiệp lần thứ tư, Thượng tướng Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, ngoài 39 báo cáo tham luận của các nhà khoa học, cán bộ nghiên cứu trong và.
Ngoài ngành công an với nội dung phong phú, thiết thực, có căn cứ khoa học thực tiễn. Các đại biểu.
Đã tập trung thảo luận, đánh giá những tác động, làm sáng rõ những vấn đề liên quan đến an ninh.
Quốc gia, trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an trước tác động của cuộc cách mạng.
Công nghiệp lần thứ tư. Qua đó đề xuất kiến nghị những chính sách về khoa học công nghệ để chủ động.
Tích cực ứng dụng hiệu quả thành tiệu của cuộc cách mạng này.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, trong bối cảnh cách mạng công nghiệp.
Lần thứ tư đang diễn ra mạnh mẽ để đáp ứng những đòi hỏi của công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, lực lượng công an phải bám sát chủ trương, đường lối.
Chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, tiếp tục nghiên cứu, ban hành, sửa đổi các văn bản.
Quy phạm pháp luật liên quan đến cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư. Bên cạnh đó, cấp ủy lãnh đạo.
Các cấp cần phải nâng cao hơn nữa nhận thức về những tác động và những vấn đề đặt ra cho cán bộ chiến sĩ.
Mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mang lại. Tiếp tục nghiên cứu phát triển, bổ sung lý luận.
Về cách mạng công nghiệp lần thứ tư để giúp cán bộ chiến sĩ có khả năng làm chủ các thành tựu.
Khoa học công nghệ, dự báo những nguy cơ thách thức trong công tác đảm bảo an ninh trật tự để có.
Biện pháp ngăn chặn, đấu tranh, đẩy mạnh hợp tác quốc tế, tăng cường hợp tác với lực lượng các nước.
Về khoa học công nghệ, tranh thủ tối đa mọi nguồn lực để phát triển khoa học công nghệ trong.
Công an Nhân dân. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cũng đề nghị ban tổ chức hội thảo nghiêm túc tiếp thu.
Các ý kiến tham luận, từ đó báo cáo đề xuất lãnh đạo bộ ban hành chỉ thị về cuộc cách mạng công.
Nghiệp lần thứ tư để triển khai trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 1 Bộ Công an gồm 5 đơn vị là Cục An ninh Đối ngoại.
Cục An ninh đối nội, Cục An ninh nội địa, Cục An ninh chính trị nội bộ, Cục An ninh kinh tế.
Và Cục An ninh điều tra tổ chức lễ ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2020.
Với chủ đề chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả, trong năm 2020, cụm thi đua số 1 đã đưa ra 8 tiêu chí cụ thể.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao, chủ động nắm chắc, nắm sát tình hình, tham mưu với Đảng.
Nhà nước những vấn đề cơ bản, chiến lược, các chủ trương chính sách pháp luật phù hợp để bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu bạo loạn, khủng bố, phá hoại, hình thành các tổ chức chính trị đối lập trong nước.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu, các sự kiện chính trị, văn hóa, đối ngoại của Đảng, nhà nước.
Trọng tâm là bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp trong các đơn vị thuộc cụm thi đua số 1, bảo vệ hội nghị cấp cao ASEAN.
Tại lễ ký kết, các đơn vị đã thông qua hướng dẫn thang chấm điểm phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Chương trình hoạt động năm 2020 và ký giao ước thi đua phong trào vì an ninh Tổ quốc.
Hôm nay, tại thành phố Đồng Hới.
Thanh tra Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức hội nghị tập huấn công tác thanh tra Công an Nhân dân năm 2020.
Đến dự và chỉ đạo hội nghị có lãnh đạo thanh tra Bộ Công an, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Bình.
Và 195 đại biểu đại diện cho thanh tra công an các đơn vị địa phương trong toàn quốc.
Hội nghị tập huấn sẽ tập trung đi sâu nghiên cứu 3 chuyên đề và hướng dẫn triển khai thanh tra hai chuyên đề diện rộng năm 2000.
Như một số nội dung về công tác tiếp công dân đến khiếu nại tố cáo.
Kiến nghị phản ánh trong Công an Nhân dân, một số nội dung cơ bản của chỉ thị số 10 CTTG ngày 22 tháng 4 năm 2019 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường xử lý, ngăn chặn có hiệu quả tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp trong giải quyết công việc.
Một số nội dung công tác xử lý sau thanh tra trong lực lượng công an nhân dân.
Ngoài các nội dung trên, thanh tra công an các đơn vị địa phương trình bày những khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Kiến nghị đề xuất giải pháp góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả thực hiện nhiệm vụ công tác thanh tra trong thời gian tới.
Thanh tra Bộ giải đáp, làm rõ những vấn đề vướng mắc trong quá trình công tác thanh tra của công an các đơn vị địa phương.
Đồng thời, tập hợp các ý kiến còn vướng mắc để báo cáo lãnh đạo bộ và các cơ quan có thẩm quyền chỉ đạo.
Mỗi năm, sau dịp Tết Nguyên đán, tình trạng khan hiếm máu được khắc phục nhờ vào việc tổ chức hiến máu.
Tuy nhiên thì năm nay do dịch bệnh COVID-19 thì đã làm giảm nghiêm trọng lượng người đi hiến máu và đang khiến cho hàng nghìn người bệnh phải mòn mỏi chờ đợi.
Để đáp ứng nhu cầu máu phục vụ cho cấp cứu, điều trị trên địa bàn, vào sáng nay, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Trung tâm Huyết học và Truyền máu thành phố.
Tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện trong Công an Hải Phòng năm 2020 với sự tham gia của 526 cán bộ chiến sĩ.
Để bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu và cán bộ y tế.
Công an thành phố Hải Phòng đã vệ sinh khu vực hiến máu, bố trí nước sát trùng và khẩu trang y tế.
Ngay trong buổi sáng nay, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương đã bổ sung vào nguồn dự trữ máu quốc gia 502 đơn vị máu bảo đảm chất lượng.
Thông qua ngày hội hiến máu, góp phần giải quyết tình trạng khan hiếm máu, nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ trong việc hiến máu nhân đạo.
Đề cao và phát huy nghĩa cử cao đẹp, nhân ái, nhân văn của người chiến sĩ công an nhân dân.
Tại trụ sở Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an cũng vừa diễn ra hoạt động hiến máu tình nguyện chung tay vì cộng đồng.
Với sự tham gia của đông đảo đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an nhân dân.
Trụ sở Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an. 8 giờ sáng, tại đây đã đông đủ các đoàn viên thanh niên, thậm chí là cán bộ có tuổi.
Không ai bảo ai, mọi người đều nhanh chóng đến bàn làm thủ tục đợi hiến máu.
Có mặt từ sớm, Trung úy Nguyễn Minh Quang mong muốn.
Góp phần sức của mình để trao đi những giọt máu yêu thương.
Đã đi hiến máu rất là nhiều lần. Tôi thấy là một công dân và một người chiến sĩ công an nhân dân, tôi nên chia sẻ với cộng đồng trong thời điểm khan hiếm như thế này. Tôi hy vọng những giọt máu của tôi sẽ đến được với những bệnh nhân đang cần máu. Tôi tham gia chương trình này cũng mong muốn là có một giọt máu mình để góp sức cho cộng đồng, đặc biệt là trong cái đợt dịch virus Covid-19 này. Và tôi cũng hy vọng là góp sức mình để mang lại sức khỏe cho những người đang bị thiếu máu.
Chương trình có sự tham gia đông đảo của hàng trăm cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên.
Trong và ngoài Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an tham gia, thu được gần 100 đơn vị máu.
Nhằm thiết thực các hoạt động hướng tới kỷ niệm 89 năm thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Và 110 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Thì Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Cục Cảnh sát Kinh tế đã chủ động tham mưu cho Đảng ủy, lãnh đạo cục.
Và được sự đồng ý của Đảng ủy lãnh đạo cục để tổ chức cái chương trình tình nguyện, hiến máu tình nguyện.
Trước tác động của cái dịch bệnh Covid-19.
Đang có tình trạng là khan hiếm máu trong hệ thống toàn bộ các bệnh viện trong cả nước.
Với cái tổ chức chương trình này, anh em cũng đã để ra cái khẩu hiệu là phòng chống nCoV, đừng quên đi hiến máu.
Đấy là một cái khẩu hiệu.
Để anh em vận động những đoàn viên thanh niên trong cục là không ngần ngại.
Chúng ta vẫn thực hiện được những biện pháp phòng chống của Bộ Y tế.
Nhưng vẫn đáp ứng đảm bảo được cái trách nhiệm với cộng đồng.
Vẫn đem một cái phần máu của mình để hiến máu cứu người.
Vì cái truyền thống tương thân tương ái, nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Năm nay, dịch bệnh do virus COVID-19 khiến tình trạng khan hiếm máu điều trị cho bệnh nhân trở nên nghiêm trọng.
Tại thời điểm này, việc hiến máu của đoàn viên thanh niên trong lực lượng công an là việc làm tốt đẹp.
Góp phần không nhỏ trong việc cứu giúp những người bệnh đang mắc bệnh hiểm nghèo.